Quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Quốc Đạt, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 16/401 Lán Bè.
Phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,3 cm trên trước cánh mũi phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Đào Thị Trang.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 78 Hai Bà Trưng, phường An Biên.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Dũng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 1/6/106 Lê Lai.
Phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.